Trong khuôn khổ sáng kiến Ngày ASEAN Nhật Bản tại Việt Nam năm 2000.
Ngày hôm nay đã diễn ra buổi thảo luận về hợp tác phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Và định hướng để thu hút đầu tư từ Nhật Bản vào ASEAN và Việt Nam trong lĩnh vực nông nghiệp.
Theo đó, việc ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp là một trong những trọng tâm hợp tác.
Với chính phủ các nước ASEAN, Nhật Bản và Việt Nam.
Bộ Nông nghiệp hai nước giữa Việt Nam và Nhật Bản đã xây dựng tầm nhìn chung.
Và dài hạn giữa hợp tác nông nghiệp Việt Nam Nhật Bản.
Trong khuôn khổ tầm nhìn, hai bên đã phổ biến quy chuẩn và chứng nhận thực phẩm phát triển chuỗi giá trị.
Từ các hiệp định thương mại FTA, CPTPP và Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện ASEAN.
Nhật Bản sẽ luôn đồng hành cùng với các nước trong khối ASEAN.
Cộng đồng các doanh nghiệp để thúc đẩy ứng dụng công nghệ cao trong nông nghiệp.
Hướng đến nền nông nghiệp ASEAN bền vững.